Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh được tính hợp pháp của số dầu trên.
Tàu không có hồ sơ tàu, thuyền trưởng không có bằng cấp chứng chỉ chuyên môn liên quan đến tàu cá.
Không có giấy tờ tùy thân. Tổ công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Và ra quyết định tạm giữ phương tiện dẫn giải về cảng hải đội 421, hải đoàn 42 Năm Căn Cà Mau để tiếp tục điều tra.
Lợi dụng sơ hở trong công tác quản lý sử.
Dụng máy POS của các hãng ngân hàng thương mại, nhóm đối tượng người Việt Nam ở nhiều tỉnh thành phố khác nhau.
Đã cấu kết với đối tượng người nước ngoài chiếm đoạt hơn 5,4 tỷ đồng của các chủ thẻ người nước ngoài ở tỉnh Quảng Ninh và Vĩnh Phúc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 9 đối tượng về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, thiết bị điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Căn cứ tài liệu trong quá trình điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định khởi tố đối với 9 bị can.
Trong đó có Phạm Thị Hương sinh năm 1971, trú tại thành phố Hà Nội.
Nguyễn Đức Đông sinh năm 1971, giám đốc công ty cổ phần du lịch và thương mại quốc tế Thiên Cung và Chăn Sóc.
Tất cả đều ở quốc tịch Campuchia về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, thiết bị điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, nhóm đối tượng phạm tội đã thông qua các đơn vị chấp nhận thẻ.
Là các doanh nghiệp mà ngân hàng ký hợp đồng cung cấp dịch vụ thanh toán thẻ qua POS.
Sử dụng thông tin thẻ tín dụng do các đối tượng người nước ngoài cung cấp để rút tiền về tài khoản của doanh nghiệp.
Sau đó lập khống chứng tử để hợp lý hóa việc rút tiền từ ngân hàng.
Cho đến khi bị bắt giữ, nhóm đối tượng này đã chiếm đoạt 5,4 tỷ đồng từ các chủ thẻ người nước ngoài tại tỉnh Vĩnh Phúc và Quảng Ninh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an đã tạm giữ nhiều vật chứng liên quan như điện thoại di động.
Máy tính xách tay, các hóa đơn rút tiền từ thẻ ngân hàng liên quan đến 38 lần giao dịch gian lận.
Tại các đơn vị chấp nhận thẻ của công ty Thiên Cung hơn 43.000 usd.
Thưa quý vị và các bạn, kinh doanh dịch vụ cầm đồ là một trong các loại hình kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp, nổi lên là tình trạng một số cơ sở núp bóng kinh doanh dịch vụ cầm đồ.
Dịch vụ tài chính để tổ chức các hoạt động cho vay.
Thế chấp, hỗ trợ tài chính với thủ tục nhanh gọn, lãi suất vay cao, vượt hàng chục lần so với mức pháp luật cho phép.
Vâng, và thưa quý vị, thời gian vừa qua thì hoạt động cho vay nặng lãi đã diễn biến hết sức phức tạp.
Với nhiều thủ đoạn biến tướng nhằm qua mặt lực lượng chức năng.
Trước tình hình đó, thì lực lượng công an trên cả nước đang đấu tranh phòng ngừa.
Và tăng cường quản lý chặt chẽ ngay từ cơ sở để có thể giảm lùi loại tội phạm này.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Hà Tĩnh. Tuyến phố này có đến hàng chục tiệm cầm đồ, nhưng hầu hết tiệm cầm đồ nào cũng hỗ trợ vay vốn, dịch vụ tài chính hay cho vay tín chấp, thế chấp. Tại buổi kiểm tra thực tế của lực lượng chức năng, tiệm cầm đồ này đã không xuất trình được giấy phép an ninh trật tự. Nhiều loại sổ sách cho thấy cơ sở này có việc cho vay tài chính theo kiểu.
Với lãi suất cao. Để được đăng ký hoạt động thì phải có ít nhất 5 năm đăng ký hộ khẩu.
Tại xã phường thị trấn nơi đăng ký hoạt động.
Tuy nhiên thì một số trường hợp, một số đối tượng không đủ điều kiện này.
Thì lại lợi dụng thuê những người đủ điều kiện trên địa bàn để hoạt động.
Trên toàn tỉnh là có 337 cơ sở và chúng tôi đã kiểm tra rà soát.
Phải thấy rằng là có hơn 50 cơ sở hoạt động.
Có đăng ký nhưng mà không thực tế hoạt động.
Hơn 20 cơ sở là chưa đủ điều kiện về an ninh trật tự.
Và đồng thời là có nhiều cơ sở vừa hoạt động dịch vụ cầm đồ.
Và vừa hoạt động dịch vụ tài chính.
Toàn tỉnh Hà Tĩnh có khoảng hơn 300 cơ sở dịch vụ cầm đồ hỗ trợ tài chính đang hoạt động.
Theo lực lượng chức năng, hiện tội phạm cho vay với lãi suất cao.
Hay còn gọi là tín dụng đen.
Thường nhắm đến các thanh niên hư hỏng.
Hay những người dân cần tiền để giải quyết công việc.
Do đó, đòi hỏi lực lượng chức năng phải thường xuyên kiểm tra, giám sát.
Không để các chủ cơ sở này tiếp tay đối với hoạt động phạm tội.
Phối hợp với các cơ quan liên quan, các ngành liên quan.
Tăng cường công tác kiểm tra các quy trình hoạt động của các cơ sở.
Như là cầm đồ, là các cơ sở mà các đối tượng này thường lợi dụng núp bóng để.
Hoạt động để có sự quản lý chặt chẽ về mặt nhà nước và xử lý nghiêm minh khi có sai phạm. Từ đầu năm 2019 đến nay, lực lượng chức năng đã đình chỉ hoạt động.
Hàng chục cơ sở dịch vụ cầm đồ.
Song, các quy định của pháp luật còn nhiều điểm chưa chặt chẽ.
Sự phối hợp giữa các cơ quan chức năng trong quá trình cấp phép hoạt động.
Kiểm tra, xử lý chưa quyết liệt, dẫn đến tình trạng cho vay lãi cao.
Tại các cơ sở này.
Đang có nhiều thủ đoạn biến tướng. Phối hợp với các địa phương và tất cả là mọi người dân là mở đường dây nóng để mọi người dân cung cấp các cái tín dụng đen này cho là công.
Tỉnh và công an tỉnh đã chỉ đạo phòng hình sự để phối hợp.
Các công an các huyện thị là rà soát, điều tra, lập án để triệt phá các băng nhóm này.
Điều đáng nói, vì thủ tục đơn giản nên hết người này đến người khác.
Vẫn cứ vay tiền ở các tiệm cầm đồ, bất chấp lãi suất phải trả cao gấp hàng chục lần.
Cho nên nhiều người dân đã tự biến mình thành những con nợ.
Và tiếp tay cho tình trạng cho vay nặng lãi hoạt động.
Thưa quý vị, viết vẽ bậy khắc chữ lên di tích lịch sử.
Những điểm đến nổi tiếng đã liên tiếp xảy ra trong thời gian gần đây.
Và mới đây thì tại khu di tích lịch sử Tháp Nhạn.
Một điểm đến nổi tiếng của tỉnh Phú Yên và có tuổi đời hàng trăm năm.
Nay cũng lại xuất hiện hình ảnh xấu xí, viết vẽ bậy lên các di tích lịch sử.
Và đó là hành động xấu của rất nhiều bạn trẻ khi đến tham quan vui chơi ở các địa điểm này.
Và điều này đòi hỏi sự vào cuộc của cơ quan chức năng.
Nhằm ngăn chặn việc phá hoại di tích, ảnh hưởng đến ngành du lịch nói chung.
Ngay sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên thời sự tại tỉnh Phú Yên.
Ghi tên, biểu tượng hình trái tim hay những dòng chữ vô nghĩa.
Khắc hay dùng sơn để viết chữ.
Tất cả đã làm xấu đi hình ảnh tháp Nhạn, một di tích được hình thành từ thế kỷ 12.
Bây giờ du khách đến đây muốn có một bức ảnh về tháp nhạn để lưu niệm cũng khó.
Khi mà mình đến đây là một nơi mà một điểm tham quan nổi tiếng của thành phố Tuy Hòa này.
Thì khi mà mình chụp hình mà mình thấy những cái dòng chữ đó mà xuất hiện vào những cái tấm hình mình.
Cảm thấy rất là buồn, rất là tiếc.
Những người tham quan đến đây lại làm những điều như vậy thì làm xấu đi một cái di tích.
Một cái nơi tham quan đẹp như vậy, một cái biểu tượng của một thành phố.
Thực tế, viết vẽ bậy lên di tích không chỉ làm xâm hại mà còn làm biến dạng di tích.
Nếu xóa các dòng chữ này hay mài mờ cũng sẽ làm mất đi lớp rêu phong cổ kính của tháp nhạn.
Đáng nói, nếu không có biện pháp xử lý hiệu quả thì tình trạng phá hoại này cũng sẽ tái diễn.
Không chỉ ở Tháp Nhạn mà còn ở nhiều di tích thắng cảnh khác.
Thể hiện tình yêu bằng cách mà viết lên tên mình lên cái tháp này thì nó không thể hiện được điều gì cả.
Nó chỉ là một cái hành động gọi là có thể là bộc phát của các bạn trẻ.
Thế nhưng mà các bạn ấy cũng nên ý thức được rằng là đấy là cái di tích mà đã được xếp hạng.
Đó là của toàn quốc gia.
Cũng không nên để lại tên mình trên đó.
Những người đến sau sẽ rất là phản cảm.
Các bạn trẻ bây giờ thì.
Nhiều người cũng chưa nhận thức được là cái hành động như thế là phá hoại di tích.
Nhiều người chỉ muốn là lưu lại thôi.
Thế nhưng mà nên sửa đổi.
Theo điều 13 Luật Di sản văn hóa, hành vi viết, vẽ bậy lên di sản được khép vào hành vi hủy hoại hoặc gây nguy cơ hủy hoại di sản văn hóa.
Giải quyết thực trạng này, song song với các chế tài, sâu xa hơn vẫn phải bắt đầu từ giáo dục.
Nâng cao ý thức.
Về cách ứng xử với văn hóa.
Tôn trọng những giá trị di sản.
Thắng cảnh quốc gia trong mỗi người.
Và phải bắt đầu từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Chương trình tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, đoàn kiểm tra liên ngành tỉnh Hậu Giang vừa phát hiện số lượng lớn thịt lợn không rõ nguồn gốc đang bốc mùi hôi thối tại một hộ dân trên địa bàn tỉnh.
một năm tấn thịt lợn này được phát hiện tại những hộ dân trên địa bàn tỉnh
Được phát hiện tại nhà ông Nguyễn Hoàng Tùng, số 51, ấp Xẻo Cao, xã Thạnh Xuân, huyện Châu Thành A.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện nhiều tủ thùng xốp chứa nội tạng, chân da đuôi lợn đã biến đổi màu sắc, bốc mùi hôi thối.
Nhiều bọc thùng chứa nội tạng lợn được để bừa bãi trên nền nhà ẩm mốc.
Mở rộng điều tra, ngành chức năng còn phát hiện tại căn nhà số 53 là nơi ở của gia đình ông Tùng cũng có tủ đông chứa nội tạng lợn.
Toàn bộ số nội tạng, chân da, đuôi lợn này có trọng lượng gần 1,5 tấn.
Làm việc với đoàn kiểm tra, ông Tùng khai nhận đây là nội tạng chân da đuôi lợn nái, do khó bán và bán rẻ hơn lợn tơ nên ông đem về dự trữ.
Khi có ai đặt mua thì bán, riêng thịt lợn nái thì lọc bán cho những cơ sở làm lạp xưởng.
Ngành chức năng tỉnh Hậu Giang đã tiến hành niêm phong toàn bộ số nội tạng, chân da, đuôi lợn này và lấy mẫu gửi kiểm tra ba loại bệnh.
Là dịch tả lợn châu Phi, lở mồm long móng và lợn tai xanh, sau đó sẽ có hướng xử lý vi phạm.
Tàng trữ 4 tấn thịt lợn nhiễm dịch tả lợn châu Phi, một hộ dân tại tỉnh Đồng Nai thì cũng đã bị cơ quan công an khởi tố vụ án để điều tra.
Trước đó, lực lượng chức năng của tỉnh Đồng Nai đã tiến hành kiểm tra phát hiện trong kho lạnh của gia đình bà Nguyễn Thị Thảo tại huyện Trảng Bom có một lượng lớn thịt lợn.
Tại đây có 16 tủ đông và một thùng xốp chứa hơn 4 tấn thịt lợn.
Sau khi tiến hành niêm phong và lấy mẫu xét nghiệm, số thịt lợn được xác định dương tính với virus dịch tả lợn châu Phi.
Đến nay thì tỉnh Đồng Nai đã xuất hiện dịch tả lợn châu Phi tại 4 huyện, tổng số lợn bị tiêu hủy là gần 2.200 con.
Vậy là cho đến thời điểm hiện tại thì dịch bệnh tả lợn châu Phi đã xuất hiện tại 34 tỉnh thành, đã khiến cho hơn 1,5 triệu con heo đã bị tiêu hủy.
Tại tỉnh Sóc Trăng thì theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh động vật tỉnh.
Địa phương này cũng vừa mới phát hiện dịch tả lợn châu Phi tại một hộ chăn nuôi.
Và điều này cho thấy rằng tình hình diễn biến của dịch bệnh vẫn đang khá phức tạp.
Ông Quách Văn Tây, Chi cục trưởng Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Sóc Trăng cho biết.
Vào ngày 24 tháng 5, dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện trên đàn lợn 55 con của hộ chị Lâm Thị Thu Sang.
Tại ấp 3, xã Thạnh Phú, huyện Mỹ Xuyên.
Trong sáng ngày hôm qua 26 tháng 5, ngay sau khi có kết quả xét nghiệm dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Ngành nông nghiệp đã phối hợp với Chi cục Thú y vùng 7 và chính quyền địa phương tiến hành tiêu hủy theo quy định.
Tổng trọng lượng đàn lợn tiêu hủy trên 2.350 kg.
Cũng theo ông Quách Văn Tây, hộ xảy ra dịch bệnh tả lợn châu Phi quy mô nuôi là nhỏ lẻ.
Chưa tiêm phòng đầy đủ các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm, chưa áp dụng chăn nuôi an toàn sinh học.
Con giống được mua từ nhiều nguồn khác nhau.
Ngoài ra thì việc vận chuyển lợn từ vùng dịch vào tỉnh để giết mổ cũng là nguyên nhân dẫn đến nguy cơ xảy ra dịch bệnh.
Trước sự lây lan nhanh và diễn biến phức tạp của dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn cả nước.
Tại tỉnh Bạc Liêu, lực lượng công an của tỉnh Bạc Liêu đã phối hợp với lực lượng chức năng của tỉnh này.
Tăng cường các biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập vào địa bàn.
Sau đây sẽ là phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Ông Huỳnh Văn Thắng, chú ấp 21 xã Minh Diệu, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Hiện có gần 300 con lợn đang được nuôi dưỡng tại chuồng trại của gia đình.
Trước những diễn biến bất thường của dịch tả lợn châu Phi, được sự khuyến cáo của các ngành chức năng.
Ông đã chủ động phòng ngừa dịch bệnh cho đàn lợn của mình bằng việc thường xuyên dùng thuốc khử trùng chuồng trại.
Theo dõi sát những biểu hiện của đàn lợn, kết hợp với lực lượng thú y tại địa phương.
Tiêm ngừa bảo vệ đàn lợn, tránh nguy cơ mắc bệnh.

Dân về những diễn biến của dịch tả lợn châu Phi, lực lượng công an Bạc Liêu còn chủ động phối hợp với lực lượng chức năng của tỉnh tăng cường thanh tra kiểm tra.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh giết mổ gia súc trên địa bàn, lập các chốt kiểm dịch gia súc gia cầm.
Tiến hành khử độc, tẩy trùng các phương tiện vận chuyển gia súc, kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý các phương tiện.
Có dấu hiệu vận chuyển gia súc chưa qua kiểm dịch, không rõ nguồn gốc vào địa bàn. Để mà tăng cường cái công tác mà phòng chống dịch tả heo thì châu Phi thì hiện nay là cũng đã thành lập cái đội kiểm tra liên ngành gồm.
Có chi cục thú y, rồi gồm có thanh tra sở, rồi cảnh sát giao thông và cảnh sát môi trường. Chúng tôi đi liên tục là một tháng để kiểm tra cái tình hình mà heo nhập từ các tỉnh khác vào để mà tiêu thụ trong tỉnh.
Kiểm tra thứ nhất là nguồn gốc xuất xứ, phối hợp với cái tỉnh bạn khi mà để truy xuất những con heo mà có nghi ngờ nguồn gốc không rõ ràng để bảo đảm cái heo mà nhập vào tỉnh Bạc Liêu là có nguồn gốc rõ ràng.
Là heo không bị nhiễm bệnh.
Mặc dù hiện nay dịch tả lợn châu Phi chưa xuất hiện trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu, nhưng với phương châm phòng bệnh hơn chữa bệnh.
Lực lượng công an và các ngành chức năng đã và đang chủ động triển khai đồng bộ nhiều giải pháp nhằm ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi xâm nhiễm vào địa bàn. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới phát sóng lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân. Và ngay sau đây những đồng nghiệp của
Sẽ gửi tới quý vị những tin tức thú vị khác và xin mời trường quay Sáng Phương Nam ạ. Hoàng Trí xin chào trường quay Hà Nội, xin kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn.
Cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam. Thưa quý vị, từ giữa tháng 6 là đã rộ vụ thu hoạch vải thiều chín sớm và chỉ tính riêng ở tỉnh Bắc Giang, sản lượng vải thiều sớm đã lên đến 40.000 tấn.
Và tại thị trường thành phố Hồ Chí Minh, đặc sản của tỉnh Bắc Giang cũng đã có mặt tại một số điểm bán.
Tại một số điểm bán, vì là đầu mùa nên vải thiều được bán ra với giá khá cao, giao động.

Tỉnh Bắc Giang cho biết sản lượng vải thiều năm nay của toàn tỉnh ước đạt 150 tấn.
Trong đó diện tích vải thiều chín sớm khoảng 60.000 hectare với sản lượng khoảng 40.000 tấn.
Mặc dù sản lượng thu hoạch năm nay đạt khoảng 150 tấn.
Thấp hơn năm 2018 khoảng 65 tấn do thời tiết không thuận lợi.
Nhưng bù lại chất lượng vải thiều được đánh giá là tốt nhất từ trước đến nay.
Với mẫu mã sáng đẹp và hạn chế được sâu đục cuốn.
Như mọi năm, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ là đầu mối của các tỉnh thành khu vực phía Nam tiêu thụ vải thiều.
Dự kiến có hơn 80.000 tấn vải thiều sẽ phục vụ cho thị trường Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Song song đó, tỉnh Bắc Giang cũng cho biết sẽ đẩy mạnh xuất khẩu sang các thị trường khác.
Như Nhật Bản, Thái Lan, Malaysia qua hệ thống trung tâm thương mại, siêu thị.
Sự hình thành hàng loạt những công trình giao thông trọng điểm không chỉ giải quyết được việc đi lại của người dân.
Tạo điều kiện thuận lợi cho việc giao thương hàng hóa nông sản của khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Mà còn là đòn bẩy để thu hút đầu tư, tạo điều kiện phát triển kinh tế cho khu vực.
Việc đưa vào hoạt động cầu Vàm Cống, công trình được cho là nút thắt cuối cùng.
Trong việc kết nối khu vực trung tâm đồng bằng sông Cửu Long với dự án cao tốc Bắc Nam phía Tây.
Đã cho thấy mối quan hệ hợp tác chặt chẽ, hiệu quả giữa các cơ quan quản lý nhà nước.
Nhà tài trợ, doanh nghiệp và là sự kỳ vọng trong nhiều năm qua của người dân đồng bằng sông Cửu Long.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội cho vựa lúa lớn nhất cả nước.
tại thế sau khi có cầu vàm cống sẽ thực hiện xây dựng phát triển khu vực
Đồng thời sẽ tận dụng lợi thế sau khi có cầu Vàm Cống để thực hiện xây dựng, phát triển khu vực trong thời gian tới, đồng hành cùng.
Những động thái tích cực từ các nhà đầu tư vào các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Càng khẳng định hiệu quả của các công trình giao thông mang tính kết nối này.
Tuy nhiên, trong niềm vui có nỗi lo.
Nhìn một cách tổng thể, kết cấu hạ tầng giao thông khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Vẫn chưa đồng bộ, nhiều tuyến đường huyết mạch đang xuống cấp.
Đầu tư một số tuyến bị gián đoạn dừng do thiếu vốn, các quốc lộ tỉnh lộ thiếu kết nối.
Đây chính là nguyên nhân mấu chốt dẫn đến hệ thống giao thông ở đồng bằng sông Cửu Long.
Vẫn chưa đáp ứng được nhu cầu lưu thông vận chuyển hàng hóa.
Để phát huy được hiệu quả của cầu Vàm Cống nói riêng và tuyến đường Hồ Chí Minh nói chung.
Trong thời gian tới, Bộ Giao thông Vận tải cũng sẽ thực hiện chỉ đạo của Quốc hội, Chính phủ.
Triển khai một số công trình dự án nữa để kết nối khai thác tốt cho cái tuyến đường này.
đồng bằng sông cổ long
Cửu Long của chúng ta sẽ có một cái cơ hội rất lớn.
Chúng ta có cảng nước lớn là ở Trần Đề, Sóc Trăng.
Chúng ta có cảng hàng không là cảng Cần Thơ hiện nay.
Chúng ta có hệ thống đường trục cao tốc mới nối từ Châu Đốc đến cái cảng Trần Đề.
Dọc hai bên đường cao tốc, chúng ta có thể hình thành các khu cụm công nghiệp.
Dọc theo bờ biển của Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau, chúng ta có thể hình thành các khu cụm công nghiệp.
Và như vậy, với hệ thống giao thông trong tương lai sắp tới.
Có thể nói.
Tạo cái đột phá phát triển bền vững cho đồng bằng sông Cửu Long.
Bà con của chúng ta không chỉ làm nông nghiệp mà chúng ta còn tập trung làm công nghiệp, dịch vụ.
Và như thế thì sẽ ổn định được dân cư và phát triển một cách bền vững.
Với những công trình trọng điểm hiện tại và những công trình hứa hẹn trong tương lai.
Mà Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể nhắc tới.
Tất cả nhân dân đều kỳ vọng vùng đất đồng bằng sông Cửu Long sẽ chuyển mình.
Từ đó sẽ tạo ra sức bật mạnh mẽ, thúc đẩy kinh tế đồng bằng sông Cửu Long.
Trở thành lực hút phát triển kinh tế quan trọng của đất nước.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, tỷ lệ trẻ em Việt Nam thiếu vitamin D chiếm tỷ lệ từ 45.
Nghe thì có vẻ nghịch lý, nhưng đây là một thực tế ghi nhận ở nhiều tỉnh thành lớn như thành phố Hồ Chí Minh.
Và điều đáng phải lo ngại là nhiều phụ huynh vẫn chưa hiểu được hết vai trò của việc tắm nắng.
Hoạt động giúp cho trẻ có thể hấp thu được vitamin tốt nhất.
Bận rộn với công việc kinh doanh, ít dành thời gian cho con.
Đến khi cô giáo nhắc nhở về chiều cao của bé hạn chế hơn các bạn trong lớp.
Chị Phượng, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh mới ngỡ ngàng.
Nên những ngày này, ngoài bổ sung sữa dinh dưỡng cho bé.
Chị thường xuyên dẫn bé đến các công viên gần nhà để bé vận động và chơi các môn thể thao.
Sau này nếu mà tới tuổi trưởng thành đó, bé mà như thiếu chiều cao quá thì cũng thiệt thòi cho bé.
Coi như là về vóc dáng nhiều lúc.
Làm ảnh hưởng tới coi như là cái sự tự tin của bé, coi như là trong giao tiếp với là trong công việc.
Mùa hè này kế hoạch của mình là mình sẽ cho con buổi sáng ra ngoài trời.
Như vui chơi, vận động, đi bơi hoặc là đánh cầu lông hoặc là đi chơi ở ngoài trời nhiều hơn.
Hạn chế về chiều cao ở trẻ có nhiều nguyên nhân.
Trong đó phải kể đến tình trạng thiếu vitamin D làm giảm hấp thu canxi.
Dù chưa có thống kê chính xác về số lượng trẻ đến khám vì tình trạng trẻ thiếu vitamin D.
Nhưng tại Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Con số này không hề nhỏ.
Theo các bác sĩ, khi trẻ thiếu vitamin D sẽ có những ảnh hưởng trực tiếp ở hệ thần kinh và xương.
Khiến trẻ khó ngủ, chậm mọc răng, lồng ngực biến dạng, chân vòng kiềng, cong vẹo cột sống.
Tình trạng này xảy ra nhiều với những trẻ được bố mẹ bảo bọc quá kỹ.
Sống trong môi trường dùng điều hòa nhiều hay ít tiếp xúc với ánh sáng mặt trời.
Ở dân xứ mình thì mình ỷ y là có nắng nhiều quá.
Thì là mình lại không có bổ sung một cách thường quy.
Thành ra nó dễ bị thiếu.
Đó, vậy đó. Tại vì cái khả năng hấp thu của mỗi mỗi người sẽ khác.
Mà mình không biết khi bữa bữa có xuyên thì nhớ thì tắm nắng.
Bữa không, hoặc là cái mùa mưa gió sáng sớm lạnh quá người ta cũng không có ra nữa.
Thành ra nó trở nên bị thiếu là.
Thường là ở trong nhà rồi máy lạnh rồi những cái công nghiệp thôi, không có được hít thở khí trời nhiều.
Các bé là chỉ đi học tới trường rồi đi về.
Rồi về lại vào trong máy lạnh.
Rồi là chỉ ít có sinh hoạt bên ngoài lắm.
Nên là cái vấn đề đó chị cũng rất là lo ngại.
Theo khuyến cáo.
Để tránh tình trạng thiếu vitamin D.
Trẻ em cần được vận động ngoài trời ít nhất 3 lần trong tuần.
Cần duy trì thói quen tắm nắng cho trẻ.
Bởi tắm nắng cung cấp 90 95% vitamin D cho cơ thể.
Đối với những trẻ nhỏ, buổi sáng tầm mình tắm nắng khoảng 15 phút mỗi ngày.
Cái khung giờ thích hợp là từ 7 giờ đến 8 giờ.
Bên cạnh đó đương nhiên là vẫn phải bổ sung những thực phẩm có nhiều vitamin D, canxi.
Qua những cái biện pháp là tắm nắng nè, vận động ngoài trời nè.
Rồi bổ sung sữa, những chế phẩm có nhiều canxi.
Thí dụ mà trẻ ăn mặn ăn ăn ăn được thực phẩm đa dạng rồi đó.
Thì cái đó sẽ giúp cải thiện chiều cao.
Đối với trẻ em Việt Nam thì mình nghĩ rằng là cái vấn đề vận động nó hơi ít.
Cuối tuần là mình luôn luôn cho trẻ nó đi công viên để vận động.
Thì nó phải vận động thì nó ra ánh nắng đồ nhiều, nó có vitamin D á.
Thì nó mới giúp mà hấp thu rồi nó phát triển cái hệ xương được.
Ngành y tế cũng khuyến cáo.
Khi cha mẹ phát hiện trẻ có những biểu hiện của bệnh thiếu vitamin D.
Cần đưa đi khám ngay để hạn chế các bệnh về xương và ảnh hưởng đến việc tăng chiều cao của trẻ.
Thưa quý vị, Sài Gòn, Dinh Vàng Giữ Ngọc được khởi động cách đây một năm.
Ban đầu thì dưới dạng tổng hợp tản văn về thành phố.
Tuy nhiên, đến ấn phẩm thứ hai thì những người thực hiện đã quyết định kết hợp với doanh nghiệp lữ hành.
Nhằm đưa vào văn hóa thành thị và du lịch một cách xúc tích cũng như đa dạng nhất.
Ấn phẩm thứ hai của Sài Gòn Dình Vàng Giữa Ngọc lấy chủ đề Sài Gòn hồn hậu phóng khoáng.
Với những cây bút dầu trải nghiệm tại mảnh đất này như nhà nghiên cứu Trần Nhật Vi.
Nhà báo Phạm Công Luận, tiến sĩ Nguyễn Thị Hậu, nhiều lá cắt văn hóa của thành phố được giới thiệu dưới nhiều góc tham chiếu.
Văn hóa đờn ca tài tử, cải lương, địa chỉ thờ phụng cho đến ẩm thực đường phố được trình bày xúc tích.
Song vẫn ẩn chứa tình cảm của những người dân yêu mến Sài Gòn.
Người ta không thể đến Thành phố Hồ Chí Minh để chỉ coi những cái tòa nhà cao tầng.
Mà người ta mong muốn đến Thành phố Hồ Chí Minh để có thể xem lại những cái di tích xưa.
Di chỉ xưa, đi sâu vào cái làm những cái tuyến du lịch đến những nhà cổ, những biệt thự cổ.
Và cũng gắn với cái việc trải nghiệm cho du khách, ví dụ như là trải nghiệm đối với các làng nghề truyền thống.
Thì chúng tôi mong rằng là đây cũng là một cái sản phẩm góp phần góp công góp sức thêm để du lịch Thành phố Hồ Chí Minh có cái đa dạng hơn.
Cuốn sách thứ hai này được biên tập song ngữ Anh Việt với mục tiêu xác định rõ là phân phối tại những địa điểm nghỉ dưỡng khách sạn lớn.
Với hy vọng trở thành cẩm nang hữu ích cho khách du lịch, khám phá gìn giữ nét đẹp văn hóa của Sài Gòn.
Chiều tối ngày 26 tháng 5 tại thành phố Hồ Chí Minh, hàng nghìn người hâm mộ đã xếp hàng tại buổi giới thiệu album nhạc phim.
Chị trợ lý của anh của ca sĩ Mỹ Tâm. Hiện tượng này phần nào có thể giải thích được sự thu hút đặc biệt của nữ ca sĩ này.
Bởi đến nay đã hơn 4 tháng kể.
Từ khi công chiếu của bộ phim điện ảnh do Mỹ Tâm làm đạo diễn.
Sau hơn một tháng công chiếu hai phiên bản của Chị trợ lý của anh, một số bài hát trong phim đã trở thành hit, được nhiều khán giả yêu mến.
Như Nơi Mình Dừng Chân, Sao Cũng Được. Tuy nhiên, phải đến cuối tháng 5, ca sĩ Mỹ Tâm mới chính thức phát hành album nhạc phim.
Buổi ký tặng giới thiệu vào chiều tối ngày 26 tháng 5 đã thu hút hàng nghìn người hâm mộ cùng nhiều nghệ sĩ đồng nghiệp.
Bên cạnh những ca khúc gốc trong phim Chị trợ lý của anh, album cũng bao gồm nhiều bài phối mới.
Nổi bật trong số đó là bản phòng thu Con gái như em kết hợp cùng rapper Binz.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại thời lượng của bản tin sáng phương Nam ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Bây giờ đây thì Hoàng Trí xin mời quý vị, chúng ta sẽ cùng quay trở lại trường quay của truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội để cùng tiếp tục cập nhật những thông tin quan trọng khác.
Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Hoàng Trí với những thông tin đáng chú ý vừa rồi.
Và tiếp theo chương trình thì mời quý vị cùng đến với tiểu mục Sống khỏe mỗi ngày.
Thưa quý vị, hưởng ứng tuần lễ quốc gia không thuốc lá bắt đầu từ ngày hôm nay là ngày đầu tiên.
Chúng tôi sẽ gửi đến quý vị và các bạn những phóng sự về tác hại của thuốc lá với cơ thể của con người như thế nào. Đây chỉ là những.
Đây không phải là chủ đề, đây là một chủ đề không mới nhưng vẫn không mất đi tính thời sự.
Vì cho đến nay thì số lượng người chết vì những bệnh liên quan đến thuốc lá mỗi năm thì vẫn chưa dừng lại.

thưa quý vị hưởng ứng tuần lễ quốc gia không thuốc lá bắt đầu từ ngày hôm nay là ngày đầu tiên

việc gửi chạy thuốc lá này là một một chính trạng làm cho phương tiện cho tất cả các thông tin được hỗ trợ bằng tất cả
vì kích thước các hạt trong dòng khói phụ nhỏ hơn dòng khói chính nên các hạt này đi sâu hơn vào các tổ chức phổi
Tuy nhiên, theo WHO, dung dịch có trong thuốc lá điện tử khi bị đốt nóng không hoàn toàn tạo ra mỗi hơi nước.
Việc sử dụng thuốc lá điện tử sẽ gây ra các mối đe dọa nghiêm trọng, tăng nguy cơ phơi nhiễm nicotine và nhiều chất độc khác của người không hút thuốc và những người xung quanh. Chính vì vậy, để hạn chế việc tiếp xúc với khói thuốc lá, bản thân người hút thuốc hãy nâng cao ý thức, trách nhiệm của bản thân, xây dựng một môi trường không khói thuốc lá, đảm bảo mức an toàn cho sức khỏe của mình và những người xung quanh trước nguy cơ tiếp xúc với tác hại.

Nơi trên 38 độ C. Cùng với nắng nóng thì chỉ số UV ở mức cao trung bình là từ 8 cho đến 9,5 và không nên ở dưới ngoài trời từ quá 25 phút thì nếu không thì chúng ta sẽ bị cháy da.
Cho đến sáng ngày hôm nay thì nắng nóng sẽ kết thúc ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ với sự xuất hiện của những cơn mưa bắt đầu từ chiều tối ngày hôm qua.
Còn ở khu Tây Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, nắng nóng còn kéo dài đến hết ngày hôm nay.
Từ trưa ngày 27 cho đến ngày 29.
Tháng 5 do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén kết hợp với hội tụ gió lên đến 5.000 m nên Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa vừa mưa to đến rất to.
Riêng các tỉnh vùng núi Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Trong rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Người dân cần hết sức lưu ý đề phòng.
Trọng điểm của đợt mưa lớn này có khả năng xảy ra ở các tỉnh Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang, Tuyên Quang, Lào Cai, Yên Bái và Lai Châu.
Từ ngày 27 cho đến ngày 29 tháng 5 thì trên các sông suối khu vực vùng núi Bắc Bộ có khả năng xảy ra một đợt lũ với biên độ lũ từ 2 đến 4 m.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở khu vực trên.
Trước đó thì một trận mưa lũ với lượng mưa lớn kèm rông lốc kéo dài suốt từ 19 h ngày 25 tháng 5 đến sáng ngày 26 tháng 5.
Tại thành phố Móng Cái của tỉnh Quảng Ninh đã khiến một người mất tích, hàng chục đò sắt chở hàng bị đắm, nhiều tuyến phố chìm trong biển nước.
Ngoài ra thì các tỉnh phía Nam và khu vực Tây Nguyên thì cũng chịu tác động của gió Tây Nam ấm.
Nên trong 2 đến 3 ngày tới có mưa rông vào chiều và tối, cục bộ có mưa to và rông kèm theo khả năng lốc xoáy, gió giật mạnh.
Và phần cuối sẽ là những thông tin dự báo chi tiết cho các vùng miền trên cả nước.

Cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng nay của truyền hình Công.